Thuộc địa bàn huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã tồn tại trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên, việc xử lý của lực lượng chức năng đang gặp không ít những khó khăn.
Bởi các nhà xe cắt cử một đội ngũ chuyên để theo dõi cảnh sát giao thông.
Để thông báo cho xe vi phạm tránh né sự kiểm tra.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Những ngày gần đây, chúng tôi âm thầm bám theo xe tuần tra của phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Bình Dương làm nhiệm vụ trên tỉnh lộ 7.
Khi xe gần đến khu vực mỏ đá Tân Mỹ, Thường Tân thì một người đàn ông điều khiển xe gắn máy.
Biển số 61N1 19172 bắt đầu bám theo sau xe tuần tra và liên tục gọi điện thoại.
Không lâu sau đó, thêm một người đàn ông điều khiển xe gắn máy biển số 39 F 3.
8596 bám sát theo xe tuần tra.
Và cũng liên tục gọi điện đi đâu đó.
Khi đoàn công tác đi qua khỏi tuyến đường độc đạo, ra vào các mỏ đá.
Thì cũng là lúc đoàn xe ben nối đuôi nhau bắt đầu đổ bộ ra đường.
Không xịt rửa bụi bẩn theo quy định.
Khi mà chúng tôi thực hiện nhiệm vụ ấy, thì những đối tượng này sẽ chia thành cái nhóm nhỏ. Đó. Thì.
Khi mà phát hiện lực lượng thì dùng thiết bị thông tin liên lạc.
Cụ thể là điện thoại thông báo cho các xe vi phạm biết.
Để tránh né đi ở đường nào, lực lượng chức năng đang ở đâu và đứng ở đoạn nào.
Thực trạng các đối tượng theo dõi, canh chừng xe và các chốt kiểm soát.
Của lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương.
Đã gây ra không ít khó khăn cho quá trình xử lý vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông của lực lượng chức năng.
Nếu mà có lực lượng chúng tôi xử lý đây thì chúng tôi nghĩ là xe nó sẽ không bao giờ chở, nó sẽ chở đủ.
Nhưng mà không có lực lượng ở đây thì chốt chặn.
Có thể là đêm.
Khuya hôm nó sẽ lấy hàng chở quá tải, quá khổ để chạy ra khỏi hầm.
Và đi vận chuyển về nơi khác.
Tại ngã tư tỉnh lộ 746 giao với đường vào mỏ đá Tân Mỹ.
Mặt đường xuất hiện đầy rẫy ổ gà, sình lầy.
Và phải có đội ngũ xịt rửa bụi bẩn cho đoàn xe liên tục.
Khiến ai đi qua đây cũng ái ngại.
Ngày đêm chắc nghĩ là chắc phải 3.000, phải 3.000 chiếc.
Nếu mà chạy tại quá nhiều.
Tại ở đâu cũng kéo về đây hết, lấy đá ở đây hết.
Khi mà trời mưa mà mưa xuống là cái đường nó rất là trơn.
Thì những cái số mà người lạ nha, là người ta đi người ta không có biết.
Người ta không hiểu cái đường này nó trơn, nó trợt như thế nào.
Chỉ cần người ta thắng gấp một cái thì nó sẽ té, nó tự té chọt xuống.
Đó, nó té đôi khi cũng gây ra cũng nhiều lắm.
Để giải quyết tình trạng xe chở quá tải.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương.
Đã phối hợp với cảnh sát giao thông công an huyện Bắc Tân Uyên.
Lập các chốt kiểm soát cố định và tuần tra lưu động.
Xử lý phương tiện vi phạm.
Đồng thời mời những người cảnh giới cho xe quá tải lên răng đe.
Trước tình trạng này thì phòng cảnh sát giao thông chúng tôi.
Cũng đã ban hành tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Xây dựng cái kế hoạch là sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Đó là hóa trang, mật phục, dùng các thiết bị được trang cấp.
Để chúng tôi ghi nhận và phát hiện và xử lý kịp thời.
Những cái trường hợp.
Xe vi phạm, kể cả những cái đối tượng mà có cái hỗ trợ cho cái chủ xe vi phạm.
Chúng tôi cũng đã tiến hành làm việc gọi hỏi và răn đe.
Như vậy, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương.
Đã và đang nỗ lực thực hiện các giải pháp nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông.
Cương quyết xử lý phương tiện vi phạm tại các tuyến đường ra vào mỏ khai thác đá.
Tuy nhiên cũng cần phải có chế tài xử lý nghiêm hơn đối với xe chở quá tải.
Những đối tượng canh xe cũng như doanh nghiệp khai thác đá.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vấn đề này trong các bản tin thời sự sau.